Trong khi đó, ít nhất 3 người đã thiệt mạng sau vụ xả súng ở thành phố Yakima, bang Washington của Mỹ vào rạng sáng ngày 24 tháng 1 theo giờ địa phương.
Vụ việc diễn ra chỉ một ngày sau hai vụ xả súng liên tiếp ở bang California của nước Mỹ.
Theo cảnh sát, vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 24 tháng 1, một nghi phạm là nam giới đã đi vào cửa hàng Circle K trên đại lộ North Hill và xả súng.
Khi cảnh sát đến hiện trường, họ thấy ba nạn nhân đã thiệt mạng tại cửa hàng Circle K và nhận thấy có vụ xả súng thứ hai ở bên kia đường tại một cửa hàng khác.
Ở hiện trường thứ hai, nghi phạm đã bắn vào một chiếc xe và cướp chiếc xe này.
Hiện cảnh sát vẫn đang truy lùng nghi phạm và điều tra động cơ vụ tấn công.
Cùng ngày, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã kêu gọi Quốc hội nước này hành động nhanh chóng để cấm vũ khí tấn công.
Khi chính giới và dư luận Mỹ bị sốc với các vụ xả súng hàng loạt trong vòng chưa đầy 48 giờ qua.
Tại bang California.
Sau các vụ tấn công này, một nhóm thượng nghị sĩ đã đệ trình dự luật lệnh cấm vũ khí tấn công liên bang.
Và luật sẽ nâng độ tuổi tối thiểu được phép mua vũ khí tấn công lên 21 tuổi.